Sau khi quyết định nới lỏng cách ly xã hội của chính phủ, các hãng hàng không đồng loạt công bố tăng tần suất bay và mở lại hàng loạt đường bay nội địa.
Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu các hãng hàng không, sân bay, cảng vụ nghiêm túc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19 giai đoạn sau ngày 22 tháng
Cục Hàng không yêu cầu các hãng hàng không Vietnam Airlines, Vietjet, Jetstar Pacific, Bamboo Airways thực hiện giãn cách trên máy bay phòng lây nhiễm dịch COVID-19.
Bố trí hành khách ngồi liền nhau đối với nhóm khách là những người sống trong cùng một gia đình và nhóm khách là những người vừa hoàn thành thời gian cách ly.
Hoặc có giấy chứng nhận xét nghiệm âm tính với virus SARS-CoV-2 gây bệnh COVID-19, bảo đảm khoảng cách tối thiểu 2 mét giữa các hành khách.
Khi xếp hàng làm thủ tục tại các khu vực trong nhà ga, tiếp tục thực hiện đo thân nhiệt và khai báo y tế trước chuyến bay.
Yêu cầu mọi hành khách phải sát khuẩn tay trước khi lên máy bay và đeo khẩu trang trong quá trình thực hiện chuyến bay.
Cục Hàng không cũng yêu cầu các cảng vụ hàng không tổ chức kiểm tra giám sát thực hiện việc giãn cách trên máy bay.
Bảo đảm khoảng cách tối thiểu 2 mét giữa các hành khách khi xếp hàng làm thủ tục tại khu vực trong nhà ga.
Việc đo thân nhiệt và khai báo y tế trước chuyến bay bảo đảm nghiêm túc yêu cầu của Thủ tướng Chính phủ.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 và của Bộ Giao thông Vận tải.